Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ban hành công điện về việc quản lý bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19, tăng cường công tác điều trị, giảm ca chuyển nặng, ca tử vong do COVID-19.
Công điện nêu rõ, hiện nay tình hình dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, với các biến thể có khả năng lây lan nhanh và gây nguy hiểm như Delta và Omicron.
Tại Việt Nam, tình hình dịch COVID-19 cơ bản đang được kiểm soát. Tuy nhiên, số ca bệnh mới có xu hướng tăng, số bệnh nhân nặng, số ca tử vong ở một số địa phương chưa giảm.
Trong đó, mức độ bệnh tăng nặng và tử vong vẫn chủ yếu thuộc nhóm nguy cơ cao, người có bệnh nền, người trên 50 tuổi, phụ nữ có thai, kể cả người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine phòng COVID-19.
Để chủ động quản lý, theo dõi sức khỏe, phát hiện sớm, tăng cường điều trị, giảm ca chuyển nặng và tử vong do COVID-19 nhằm bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân, nhất là bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao trong bối cảnh cả nước đang thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, thúc đẩy phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, chuẩn bị đón Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo và tổ chức thực hiện quản lý chặt chẽ nhóm nguy cơ cao trên địa bàn.
Tổ chức giả soát, lập danh sách, thống kê tất cả những người thuộc nhóm nguy cơ cao, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao, tình trạng bệnh nền đang được điều trị, tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ.
Tổ chức tiêm vét vaccine, thành lập các tổ tiêm vaccine đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người thuộc nhóm nguy cơ cao, thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 lưu động ngay tại nhà, bảo đảm không để sót ai thuộc nhóm nguy cơ cao mà không được tiêm vaccine đầy đủ, trừ trường hợp chống chỉ định, đặc biệt là những người không di chuyển được.
Tổ chức chăm sóc và điều trị người mắc COVID-19 thuộc nhóm nguy cơ cao, theo dõi sức khỏe, xử lý và điều trị ngay khi phát hiện mắc COVID-19 theo đúng hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2.
Thực hiện cách ly theo dõi tại nhà hoặc tại cơ sở điều trị theo tình trạng, mức độ bệnh, điều kiện chăm sóc điều trị tại nhà, có sự hỗ trợ giám sát khoa học, hợp lý, chặt chẽ, hiệu quả của cán bộ y tế và theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Y tế đảm bảo phân bổ kịp thời đầy đủ vaccine cho các địa phương.
Trên cơ sở luật pháp hiện hành, quyết liệt khẩn trương hướng dẫn, tạo điều kiện thuận lợi để các đơn vị, địa phương, doanh nghiệp nhập khẩu chuyển giao công nghệ sản xuất thuốc dự phòng và điều trị COVID-19 trên tinh thần cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính, bảo đảm nguyên tắc kịp thời, khoa học và hiệu quả, đồng thời có biện pháp kiểm soát chặt chẽ chất lượng, giá và chống mọi biểu hiện hành vi lợi dụng để tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm.
Hướng dẫn quản lý chăm sóc người bệnh nền, người có nguy cơ cao, kịp thời cập nhật, hướng dẫn phác đồ điều trị phù hợp với diễn biến dịch bệnh và điều kiện thực tế của Việt Nam.
Bộ Công Thương phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh có giải pháp quyết liệt, hợp lý, khoa học, hiệu quả, cụ thể và không được để thiếu nguồn cung cấp oxy y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 cho các bệnh viện, các cơ sở y tế trong mọi tình huống diễn biến dịch bệnh.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo các hiệp hội, doanh nghiệp sản xuất và phân phối tăng cường sản xuất, cung ứng oxy y tế, phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 kịp thời, hiệu quả.
Đề nghị đồng chí Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo tổ chức thực hiện nghiêm, hiệu quả công điện này.
Từ ngày hôm nay 27 tháng 12 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ xét xử sơ thẩm bị cáo Tất Thành Cang cùng đồng phạm trong vụ công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco bán rẻ 9 triệu cổ phần cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim, gây thiệt hại hơn 1.000 tỷ đồng.
Bị cáo Tất Thành Cang và 19 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, công ty Sadeco có vốn góp của các cổ đông nhà nước gồm công ty IPC, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư xây dựng Tân Thuận, Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các tổ chức khác.
Tuy nhiên, các bị cáo liên quan tại Sadeco, IPC và người đại diện vốn của Văn phòng Thành ủy tại Sadeco đã đồng ý bán 9 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược là công ty Nguyễn Kim với giá 40.000 đồng một cổ phần, không thông qua thẩm định giá và đấu giá, gây thất thoát của Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Còn bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Phát triển Công nghiệp Tân Thuận IPC, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco, đồng ý thực hiện các thủ tục nói trên là làm theo sự chỉ đạo của bị cáo Tất Thành Cang.
Ngoài sai phạm nói trên, bị cáo Tề Trí Dũng và một số bị cáo còn bị cáo buộc về hành vi tham ô 4,7 tỷ đồng thông qua việc chi tiền thù lao và quỹ khen thưởng.
Theo kế hoạch, hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng 6 bị cáo khác trong vụ án can thiệp trái pháp luật tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2016-2017 do Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư.
Trong đó 6 bị cáo Nguyễn Văn Tứ, Phạm Thị Kim Tuyến, Phạm Thị Thu Hường, Lê Duy Tuấn, Võ Việt Hùng, Nguyễn Tiến Học bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ. Chuyển sang một số thông tin khác, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng với hai tài xế Nguyễn Văn Khánh và Nguyễn Mạnh Hà, cùng chú tỉnh Phú Thọ về hành vi tổ chức cho người khác.

Đây đều là những đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, không việc làm ổn định và thường đi lang thang lợi dụng chủ tài sản sơ hở để trộm cắp.
Các đối tượng phạm tội hoạt động với thủ đoạn rất manh động và liều lĩnh như dùng gạch đá, thanh gỗ ném vỡ kính xe và trộm cắp tài sản.
Điều này đã khiến không ít chủ phương tiện lo lắng vì không những mất tài sản có giá trị mà phương tiện còn bị hư hỏng.
Chúng tôi cũng khuyến cáo đối với nhân dân trên địa bàn, đề nghị nhân dân cũng chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa đối với tội phạm.
Một là đối với các chủ xe ô tô thì không nên để đồ vật, tài liệu, tài sản có giá trị trên xe khi mà chúng ta xuống xe, rời xe ra khỏi phạm vi quản lý của xe ô tô.
Cái thứ hai.
Là các phương tiện, đồ vật, tài sản có giá trị như ô tô, xe máy thì đề nghị là nên để ở những nơi có quản lý trông coi.
Thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần là khoảng thời gian các đối tượng phạm tội thường lợi dụng để hoạt động.
Đáng chú ý là tội phạm trộm cắp tài sản.
Do đó mỗi người dân cần chủ động bảo vệ, quản lý tài sản, đồng thời tích cực phối hợp cung cấp thông tin cho lực lượng công an để nhanh chóng điều tra, làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới. Bây giờ mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Minh Phương. Xin mời Minh Phương.
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà.
xin cảm ơn
Quý vị, Bộ Y tế vừa yêu cầu các trung tâm kiểm tra chất lượng, xét nghiệm tăng cường giám sát, bảo đảm chất lượng xét nghiệm SARS-CoV-2 để ứng phó với biến chủng mới Omicron.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có công văn khẩn gửi lãnh đạo các trung tâm kiểm chuẩn chất lượng xét nghiệm y học thuộc Trường Đại học Y Hà Nội, Trường Đại học Y Dược Tp Hcm và Trung tâm Kiểm chuẩn xét nghiệm Tp Hcm về việc tăng cường giám sát.
Bảo đảm chất lượng xét nghiệm SARS cov hai. Để tiếp tục tăng cường bảo đảm chất lượng xét nghiệm.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh yêu cầu lãnh đạo các trung tâm kiểm chuẩn chất lượng xét nghiệm trước mắt tập trung tăng cường công tác đảm bảo chất lượng xét nghiệm, đánh giá chất lượng sinh phẩm xét nghiệm, trong đó tập trung vào xét nghiệm SARS-CoV-2.
Số lượng xe container còn tồn tại ở các cửa khẩu lên tới hàng nghìn, nhưng nhiều cửa khẩu tại Lạng Sơn vẫn tạm dừng thông quan hàng hóa.
Các địa phương kiến nghị hội đàm cấp cao để kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online. Số lượng xe.
Sáng ngày 26 tháng 12, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Lạng Sơn Đoàn Thu Hà cho biết, cửa khẩu Tân Thanh vẫn tạm dừng xuất khẩu hàng hóa từ ngày 18 tháng 12, còn cửa khẩu Hữu Nghị và Chi Ma vẫn hoạt động, nhưng năng lực thông quan rất chậm.
đến ngày hai mươi năm tháng mười hai tổng số xe container chở hàng hóa
Tổng số xe container chở hàng hóa xuất khẩu còn tồn tại khu vực các cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn là 4.204 xe, trong đó số xe chở hoa quả xuất khẩu là 2.924 xe, tập trung chủ yếu tại cửa khẩu Tân Thanh.
Tỉnh Lạng Sơn đã đề xuất với Trung Quốc hai phương án giao nhận hàng hóa qua cửa khẩu Tân Thanh, nhưng đến nay họ chưa phản hồi.
Tỉnh Lạng Sơn đang kiến nghị cấp trên hội đàm cấp cao để kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc, tạo điều kiện cho thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu.
Qua chia sẻ với khó khăn của doanh nghiệp do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 nên việc đàm phán, thương lượng tiền lương tối thiểu đã không được thực hiện.
Được biết, theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Hội đồng Tiền lương Quốc gia sẽ nhóm họp vào quý 1 năm 2022 để bàn về tiền lương tối thiểu. Báo Lao động số ra ngày đầu tuần đề cập qua bài viết có nhan đề bảo đảm quyền lợi người lao động và phù hợp với khả năng của doanh nghiệp.
Ông Lê Đình Quảng, Phó trưởng ban chính sách pháp luật.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, thành viên Hội đồng Tiền lương Quốc gia cho biết, tại phiên thảo luận về mức lương tối thiểu sắp tới của Hội đồng Tiền lương Quốc gia có 3 vấn đề cần phải được trao đổi, thảo luận kỹ lưỡng và quyết tâm thực hiện.
Thứ nhất, đó là vấn đề mức điều chỉnh cụ thể như thế nào, vừa đảm bảo đời sống cũng như sự mong đợi của người lao động trong điều kiện năm 2021 chúng ta không điều chỉnh, vừa đảm bảo phù hợp với khả năng chi trả của doanh nghiệp.
Thứ hai là ban hành mức lương tối thiểu theo giờ nhằm nâng cao.
Nhằm nâng cao độ bao phủ của tiền lương tối thiểu và đáp ứng tính linh hoạt của thị trường lao động.
Đây là quy định mới của Bộ luật Lao động 2019 nhưng chúng ta chưa thực hiện được.
Thứ ba là vấn đề xác định mức sống tối thiểu của người lao động và gia đình người lao động.
Thưởng Tết đã trở thành nét văn hóa tình cảm hài hòa, gắn bó trong quan hệ lao động ở Việt Nam từ nhiều năm nay.
Dù mới tái phục hồi sản xuất, nhiều doanh nghiệp còn rất chật vật, nhưng đa số đều cố gắng xoay sở.
Để có tiền thưởng Tết năm 2022 và chăm lo cho người lao động.
Báo Kinh tế và Đô thị đề cập qua bài viết có nhan đề Người lao động ngóng thưởng Tết.
Nội dung bài viết đề cập năm 2021, đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp nhưng có một số ngành hoạt động tốt hoặc giảm ít so với năm ngoái.
Như tài chính ngân hàng, viễn thông, công nghệ thông tin hoặc một số ít các doanh nghiệp xuất khẩu được hàng hóa sẽ có mức thưởng Tết cao.
Còn những doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực du lịch, dịch vụ.
Giao thông vận tải, đường sắt sẽ có mức giảm thấp. Năm 2024.
Năm 2021 là năm đặc biệt của đặc biệt, Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Vũ Minh Tiến cho rằng.
Rất cần sự chia sẻ, cảm thông của người sử dụng lao động và người lao động về thưởng Tết.
Người sử dụng lao động và tổ chức công đoàn, đại diện cho người lao động rất cần có sự trao đổi, thương lượng.
Thống nhất mức thưởng Tết sao cho phù hợp nhất với khả năng của hai bên.
Thưởng Tết có thể bằng tiền và hiện vật, nhưng điều quan trọng nhất là người sử dụng lao động chia sẻ thông tin.
Để nhận được sự đồng thuận cao của người lao động thông qua tổ chức công đoàn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Minh Phương, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân vừa phối hợp với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Bộ Công an, Công an tỉnh Tiền Giang trao 10 tuổi thờ liệt sĩ và quà cho gia đình chính sách.
Tại xã Thanh Bình, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Đây là một trong chuỗi các hoạt động truyền thống tri ân các gia đình chính sách.
Nhân dịp Xuân Nhâm Dần 2022, từ những hoạt động thiết thực đó, giáo dục cho cán bộ.
Giảng viên nhà trường phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Của dân tộc Việt Nam, của lực lượng công an nhân dân cùng với chính quyền hỗ trợ.
Người có công tại địa phương, góp phần xoa dịu nỗi đau chiến tranh để lại.
Giúp các gia đình liệt sĩ có thêm niềm vui đón xuân Nhâm Dần vui tươi an lành.
Cùng ngày, đoàn đã đến dâng hương tri ân và tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Tại nghĩa trang liệt sĩ xã Thanh Bình, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Nhằm thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thới Lai.
Thành phố Cần Thơ đã triệt phá một tụ điểm đá gà trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình tại bãi đất trống thuộc ấp Trường Ninh 4, xã Trường Xuân A.
Huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ có các đối tượng đến tập trung tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Ngày 26 tháng 12 năm 2021, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Thới Lai.
Tiến hành triệt phá điểm đá gà và bắt quả tang 13 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Cùng một số tăng vật thu giữ gồm số tiền gần 30 triệu đồng, hai con gà trống và một cặp cửa sắt.
Xe mô tô các loại và 10 điện thoại di động.
Quá trình điều tra ban đầu xác định điểm đá gà ăn thua bằng tiền trên do Trần Văn Vũ.
Sinh năm 1964, ngụ tại xã Trường Xuân 4, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đứng ra tổ chức.
Hiện công an huyện Thới Lai tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức.
Lễ tiêu hủy vũ khí thô sơ công cụ hỗ trợ qua cuộc vận động toàn dân giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ năm hai nghìn.
Năm 2021, Công an tỉnh và các địa phương đã vận động nhân dân tự giác thu gom, giao nộp.
Khẩu súng quân dụng, 6 súng công cụ hỗ trợ, 23 khẩu súng săn, súng hơi, 405 súng tự chế.
Cây dùi cui kim loại, 17 trái đạn, 5 quả lựu đạn, 2 bom mìn, gần 5,4 ngàn viên đạn các loại.
Kíp nổ, 17 dùi cui điện, gần 2,3 ngàn vũ khí thô sơ như dao lê, mã tấu.
Đồng thời, chi thưởng gần 400 triệu đồng cho người dân tự nguyện giao nộp.
Tại buổi lễ, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã kiểm tra.
Thống kê đầy đủ các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ trước khi tiêu hủy.
Gồm 17 dùi cui điện, 24 dùi cui kim loại, một còng số 8, 30 bình xịt hơi cay.
Và hơn 2,6 ngàn vũ khí thô sơ.
Đối với các loại lựu đạn, kíp thuốc nổ, công an các cấp đã chuyển giao cho quân sự.
Cung cấp, tiếp nhận, thanh lý, tiêu hủy theo quy định.
Còn công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên đường Võ Văn Kiệt khiến hai người thương vong.
Trước đó khoảng 14 giờ chiều ngày 26 tháng 12, người dân sống trên đường Võ Văn Kiệt.
Phường An Lạc, quận Bình Tân, nghe tiếng xe máy chạy tốc độ cao, sau đó là tiếng va chạm.
Khi ra kiểm tra thì thấy một nam thanh niên ngoài 30 tuổi tử vong trên giải phân cách.
Một thanh niên khác bị thương nặng được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, hai xe máy nằm cách nhau khoảng 50 mét, hư hỏng, trên đường có vết cày kéo dài.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân có mặt phong tỏa toàn bộ làn xe gắn máy qua hiện trường.
Để khám nghiệm điều tra nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị, khoảng một tháng nay, bệnh nhân mắc Covid-19 nặng và tử vong.
Ở tỉnh Đồng Nai tăng cao.
Có ngày cao điểm lên đến hơn 40 ca.
Đáng chú ý, các ca nặng giờ đã khác giai đoạn trước rất nhiều.
Các y bác sĩ cũng phải điều trị hai trong một, vừa Covid-19 vừa bệnh nền.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, từ đầu mùa dịch.
Khoa truyền nhiễm đã chuyển công năng thành khu hồi sức Covid-19 với khoảng 40 giường bệnh.
Khoảng một tháng nay, bệnh nhân nặng vào đây luôn đông.
Do kín giường bệnh nên nhiều thời điểm phải kê thêm giường ở hành lang vì không còn nơi để chuyển tuyến.
Phần lớn các ca nặng là ở người chưa tiêm đủ liều vaccine lại mắc bệnh nền và cao tuổi.
Thứ nhất là cái lượng quá tải bệnh nhân.
Cái thứ hai là nhân sự thì nó cũng vẫn như cũ.
có nghĩa là trong cái tình huống chung không phải riêng ở bệnh viện long khánh
Mà trên toàn cõi Việt Nam của mình là cái nhân sự nó rơi vào cái tình thế.
Có nghĩa là mình đánh một cái trận rất là quan trọng nhưng mà lính chuyên nghiệp thì không đủ.
Chỉ có lính không chuyên thôi.
Cho nên chính cái đó nó cũng tạo ra một phần nó ảnh hưởng đến cái hiệu quả điều trị đối với bệnh nhân.
Giai đoạn đầu, khu hồi sức Covid-19 của Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh.
Đảm nhận điều trị các ca nặng từ các nơi chuyển về, kể cả của bệnh viện giải chiến hay khu cách ly tập trung.
Nhưng giờ các ca nặng tăng cao, bệnh viện chỉ có thể nhận ca bệnh ở địa phương.
Hoặc các huyện lân cận như Xuân Lộc, Cẩm Mỹ hay Thống Nhất.
Về bệnh nhân nặng thì giai đoạn này cũng khác trước rất nhiều.
Tuổi trẻ thì nó ít lại.
Tuổi già thì nó cao lên và đặc biệt là ở cái đối tượng bệnh nền nhiều.
Cho nên chính cái đó là cái giai đoạn này là bệnh tính ra thì mức độ trầm trọng thì nó trầm trọng hơn giai đoạn đầu.
Và bệnh nhân thường chết trên cái tình trạng là cái thường quy của nó là cái bị cái ARDS nặng do cái viêm phổi của Covid.
Trùm lên đó là một cái sốc nhiễm trùng.
Nhiễm trùng vừa cái sốc nhiễm trùng của nhiễm virus của Covid.
Và vừa ập lên một cái sốc nhiễm trùng của vi trùng do trên cái bệnh nền nữa.
Cho nên hai cái đó nó trở nên nó nặng nề hơn.
Không chỉ ở bệnh viện đa khoa khu vực Long Khánh mà ở tất cả các bệnh viện có khu hồi sức Covid-19.
Như Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Thống Nhất hay Long Thành đều trong tình trạng quá tải.
Từ sau khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Lẽ thông thường, số F tăng thì bệnh nặng cũng tăng.
Điều này đã được ngành y tế dự đoán trước.
Hiện tại thì F có hai loại.
Một là đã tiêm ngừa đầy đủ và trẻ nên được cách ly tại nhà.
Hai là bệnh nhân cao tuổi, bệnh nền, có người thì đã tiêm đủ vaccine nhưng nhiều người lại chưa.
Và khi mở cửa trở lại, các hoạt động phục hồi, họ không được còn an toàn như thời gian cách xã hội nữa.
Nên nguy cơ mắc bệnh tăng là tất yếu.
Bản thân họ đã có sẵn bệnh lại mắc thêm Covid-19 nên nguy cơ càng cao. Hiện nay chúng tôi đang phải đối phó với cái lượng bệnh nhân với cái tính chất bệnh như vậy là khá nhiều. Điều này thì nó cũng làm tăng áp lực cái khối điều trị và rất rõ.
Hiện giờ tất cả các khối điều trị đều, các cái giường cấp cứu đều đã đầy.
Và chúng tôi đang phải triển khai các cái tầng cấp cứu ở tầng 2 và tầng 3.
Ở các đơn vị tại các huyện, các trung tâm y tế có giường bệnh.
Thực tế ghi nhận, nhiều bệnh nhân bị tai biến mạch máu não, suy thận mãn hay ung thư, mắc Covid-19 khi nhập viện.
Và nhiều người còn chưa được tiêm đủ vaccine nên tỷ lệ tử vong rất cao.
Thực tế cũng cho thấy, việc điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng hiện nay ngày càng khó hơn.
Và đòi hỏi các trung tâm.
Hồi sức vừa phải có bác sĩ chuyên khoa hồi sức, vừa có các bác sĩ ở các chuyên khoa khác.
Tuy nhiên do nguồn lực có hạn nên đây là bài toán không hề dễ xử lý cho ngành y tế.
Không thể nào mà đào tạo tất cả các bác sĩ để làm hồi sức.
Bởi vì chúng ta còn nhiều cái chuyên khoa khác, các bệnh nhân khác vẫn còn đang phải chờ khám chữa bệnh.
Còn một vấn đề nữa đó là vấn đề về tinh thần, về sức chịu đựng với đợt dịch thứ tư này.
Thì nó đã.
Làm cho cái sức khỏe, rồi cái sức chịu đựng và cái tinh thần của nhân viên y tế là có thể nói rằng cũng khá mệt mỏi.
Tính đến nay, tỉnh Đồng Nai đã có gần 1.400 ca tử vong.
Có ngày cao điểm số ca tử vong lên đến hơn 40.
Nhân lực thiếu đang là áp lực rất lớn đối với lực lượng y tế.
Dù khó khăn nhưng ngành y tế đang cố gắng tìm giải pháp khắc phục khi dịch bệnh còn có thể kéo dài.
Và nhất là khi biến chủng mới Omicron có thể xuất hiện.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức về giao thông.
Chiếc xe ô tô 7 chỗ đang lưu thông trên đường đã bất ngờ mất lái đâm vào dải phân cách.
Rất may cả gia đình bốn người may mắn thoát nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày hôm qua trên đường DT 741.
Đoạn qua thôn Phú Cường, xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, tài xế Lê Văn Cường, trú tại huyện Phú Riềng.
Điều khiển xe ô tô 7 chỗ chở vợ và hai con nhỏ lưu thông trên đường dt 740.
Đến đoạn thôn Phú Cường, xã Phú Riềng thì bất ngờ mất lái.
Lao thẳng vào giải phân cách giữa đường, đâm gãy biển báo giao thông và lật ngửa.
Rất may cả gia đình bốn người trên xe may mắn thoát chết, chỉ bị thương nhẹ.
Một biển báo giao thông bị đâm gãy nát và chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Năm 2021, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã phối hợp với các lực lượng kiểm tra.
Lập biên bản xử lý vi phạm hành chính hơn 3.100 trường hợp, phạt tiền gần 4,7 tỷ đồng.
Trong đó xử lý vi phạm về dừng đỗ xe trái quy định là hơn 2.600 trường hợp.
Trông giữ phương tiện 471 trường hợp.
Để tiếp tục duy trì trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Phục vụ người dân đi lại an toàn thuận tiện dịp trước, trong và sau Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục bố trí lực lượng phối hợp liên ngành.
Chính quyền các địa phương kiểm tra các điểm trông giữ phương tiện.
Các điểm đỗ xe trên địa bàn thành phố, đề xuất Sở Giao thông Vận tải Hà Nội thu hồi giấy phép.
Đối với các điểm trông giữ phương tiện có bất cập về tổ chức giao thông.
Không bảo đảm an toàn giao thông hoặc nhiều lần bị lực lượng chức năng xử lý.
Cục Hàng không đề xuất tăng tần suất chuyến bay cho dịp cao điểm Tết Nhâm Dần.
Giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 18 tháng 11 tháng 1 năm 2022.
Với tổng cung ứng dự kiến là 14 chuyến bay với khoảng 2,7 triệu ghế.
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo các hãng hàng không, cảng hàng không.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ chuẩn bị nguồn lực, sẵn sàng phục vụ đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân.
Đặc biệt là dịp cao điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Các hãng hàng không đã xây dựng phương án vận chuyển cho giai đoạn cao điểm Tết Nhâm Dần.
Với mức độ tương đương với dịp cao điểm Tết Tân Sửu, khoảng 20.000 chuyến bay.
Với khoảng hơn 3,6 triệu ghế cung ứng một ngày.
Tuy nhiên, để tránh việc thừa tải cung ứng cũng như lãng phí nguồn lực của các hãng hàng không.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Bước đầu, việc cung ứng trong giai đoạn này sẽ ở mức 70 75% so với Tết Tân Sửu.
Trong đó chú trọng vào các đường bay trục, các đường bay từ tp hcm đến các địa phương phía Bắc.
Như Thanh Hóa, Vinh, Hải Phòng và các đường bay đến các điểm du lịch như Phú Quốc, Nha Trang, Bình Định, Lâm Đồng.
Sáng qua, Sở Du lịch.
Tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Cảng hàng không quốc tế Cam Ranh, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và Du lịch Annex Việt Nam tổ chức lễ đón khách du lịch Nga có hộ chiếu vaccine đến Khánh Hòa.
Sau thời gian gần 2 năm vắng bóng do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Tỉnh Khánh Hòa đã nồng nhiệt chào đón 335 hành khách, trong đó có 226 khách Nga.
Từ sân bay quốc tế Vnukovo của thủ đô Moscow, Liên bang Nga đến sân bay quốc tế Cam Ranh.
Vào lúc 7 giờ sáng qua, sau khi hạ cánh, du khách thực hiện các thủ tục nhập cảnh.
Sàng lọc sức khỏe, đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Đoàn khách lưu trú tại một số khu nghỉ dưỡng, khách sạn ở Bãi Dài Cam Lâm, Vinpearl Nha Trang.
Những nơi được phép đón khách quốc tế tại khu vực riêng biệt, đảm bảo không tiếp xúc với cộng đồng.
Không ảnh hưởng đến hoạt động của du khách khác.
Dự kiến từ nay đến ngày 23 tháng 3 năm tới, hãng hàng không Azure và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và Du lịch Annex Việt Nam tổ chức 25 chuyến bay đưa khách Nga Khánh Hòa với tần suất hai chuyến bay.
Một tuần, bình quân trên 300 du khách mỗi chuyến, tổng lượng khách Nga dự kiến là khoảng 8.000 người.
Do ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh mạnh từ phía Bắc tăng cường xuống, kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao.
Đã khiến nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu, trời rét đậm rét hại.
Đặc biệt chiều qua, tại khu vực đỉnh Phan Xipang đã bất ngờ xuất hiện tuyết rơi.
Tuyết rơi bất ngờ đã khiến du khách đang có mặt tại khu vực đỉnh Phan Xipang.
Vô cùng ngỡ ngàng, thích thú khi được chứng kiến những bông tuyết đầu mùa lất phất rơi chỉ sau lễ Giáng sinh một ngày.
Để phục vụ du khách săn băng tuyết, cáp treo Phan Xipang cho biết sẽ mở cửa đón khách cả những ngày trong tuần.
Thay chỉ vì mở cửa cuối tuần theo lịch.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong những ngày tới, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm sâu.
Các khu vực có núi có độ cao từ 2.600 m trở lên có khả năng xảy ra băng giá, sau là sương muối.
Do đó người dân, nhất là các huyện miền núi cần chủ động phòng chống băng giá, sương muối.
Rét đậm rét hại cho cây trồng vật nuôi trong những ngày tới.